Huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã công bố hết dịch tả lợn châu Phi khi trên địa bàn hai xã Hiệp Phước và Phước Thiền.
Qua 30 ngày không phát hiện lợn bị nhiễm bệnh. Đây là tín hiệu đáng mừng vì Đồng Nai được coi như là thủ phủ chăn nuôi lợn của cả nước.
Theo đó, Ủy ban Nhân dân huyện Nhơn Trạch đã ra quyết định công bố hết bệnh dịch tả lợn châu Phi.
Trở thành huyện đầu tiên của Đồng Nai công bố hết dịch tả lợn châu Phi.
Hiện trên địa bàn tỉnh vẫn còn 10 xã có dịch tả lợn châu Phi chưa qua 30 ngày, gồm Tân Bình, Tân An, Vĩnh Tân, Thiện Tân.
Và thị trấn Vĩnh An của huyện Vĩnh Cửu, Bình Minh, Bắc Sơn, Quảng Tiến, huyện Trảng Bom, Long Đức, An Phước của huyện Long Thành.
Tính từ thời điểm dịch tả lợn châu Phi lây nhiễm vào Đồng Nai, ngày 24 tháng 4 đến nay, tổng số lợn tiêu hủy lên tới 7.000 con.
Đồng Nai cũng đã chi trả hỗ trợ số tiền 1,5 tỷ đồng cho một số hộ đầu tiên có lợn bị tiêu hủy.